Tin vui cho những người hâm mộ bóng đá châu Âu.
Kênh truyền hình K Cộng đã chính thức đạt được thỏa thuận với UEFA.
Để sở hữu độc quyền toàn bộ bản quyền phát sóng truyền hình.
Hai giải bóng đá là UEFA Champions League và UEFA Europa League.
Trên hệ thống hạ tầng truyền hình trả tiền và internet tại Việt Nam.
Thỏa thuận này có hiệu lực ngay lập tức từ thời điểm này.
Của mùa giải hiện tại 2017-2018 và ba mùa giải tiếp theo.
Như vậy, ngay từ ngày hôm nay, các thuê bao của K cộng chính thức.
Được theo dõi các trận đấu của hai giải đấu này.
Trên các kênh thể thao của K cộng.
Cụ thể là các trận đấu thuộc Champions League ngày 7 tháng 3.
Lúc 2 giờ 45 sáng giữa PSG và Real Madrid, Liverpool và FC Porto.
Và tất cả các trận đấu sau đó với tín hiệu HD.
Và các tạp chí cùng chương trình đồng hành.